Kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng 3 ngày tới, các tỉnh thành khu vực Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa phía Tây Nam khối không khí lạnh suy yếu và lệch về phía biển.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa nhỏ và sương mù nhẹ rải rác, tập trung về đêm và sáng.
Nên nhiệt độ giao động trong khoảng từ 15 đến 25 độ, trời rét nhẹ.
Trong khi đó, các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trời khô ráo hơn, sáng sớm chỉ có mưa nhỏ vài nơi cùng sương mù nhẹ.
Còn ban ngày có thể hứng nắng với nhiệt độ trưa chiều giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Khu Tây Bắc mức nhiệt có thể đạt ngưỡng là 25 hai mươi 28 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 3 ngày tới, độ ẩm không khí ở mức cao, trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ cũng có xu hướng tăng nhẹ, giao động từ 17 đến 26 độ, có nơi vượt ngưỡng 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, Phú Yên trong những ngày tới có mưa ngắt quãng.
Với lượng mưa không nhiều, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời ít mưa, ban ngày có nắng và nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên vẫn đang trong thời kỳ mùa khô nên duy trì trạng thái ít mưa.
Ngày có nắng từ sáng đến chiều muộn với nhiệt độ thấp nhất trên khu vực giao động trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Còn cao nhất ngày ở trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Vẫn là nơi có nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước với nhiệt độ ngày đêm ở trong khoảng là từ 23 đến 34 độ.
Riêng các tỉnh như Tây Ninh, Đồng Nai, Bình Phước có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ.